Sau tiếng nổ lớn, chị Hồ Thị Hồng và Đỗ Đức Anh đã tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế loại bắn đạn hoa cải và 6 viên đạn.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai vẫn đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ việc hai người tử vong sau tiếng nổ lớn xảy ra trên địa bàn huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, tại nhà chị Hồ Thị Hồng sinh năm 1990.
Chú tổ 3 thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ, xảy ra vụ nổ lớn nên người dân đã trình báo vụ việc đến cơ quan chức năng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng, công an huyện Đức Cơ đã có mặt tại hiện trường để làm rõ vụ việc.
Tại đây, cơ quan công an xác định hai nạn nhân tử vong gồm chị Hồ Thị Hồng và anh Đỗ Đức Anh sinh năm 1980.
Chú thôn Iamut, xã Iazom, huyện Đức Cơ.
Đồng thời cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế loại bắn đạn hoa cải và 6 viên đạn.
Trong hai người tử vong thì Đỗ Đức Anh là đối tượng đã có hành vi dùng súng tự chế bắn gây thương tích cha ruột là ông Đỗ Được vào ngày 22 tháng 1.
Sau đó bỏ trốn. Khi cơ quan chức năng đang tổ chức truy tìm đối tượng thì xảy ra vụ việc.
Chiều ngày 25 tháng 1, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự bắt giữ được Nguyễn Ngọc Bình.
Tuổi, nghi phạm gây ra vụ án mạng trên địa bàn thuộc phường Tân Thới Nhất vào ngày 20 tháng 1.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 1.
Bình chạy xe máy đến hẻm 343 đường Trường Chinh, phường Tân Thới Nhất để nhậu với nhóm bạn.
Tại đây Bình xảy ra mâu thuẫn cự cãi với một người đàn ông.
Sau đó Bình cầm dao đâm vào ngực khiến nạn nhân gục tại chỗ rồi bỏ trốn.
Tại hiện trường, công an thu giữ con dao có dính máu dài khoảng 20 cm.
Qua khám nghiệm, nạn nhân được xác định tử vong do vết thương thủng phổi, mất nhiều máu.
Vào cuộc điều tra, công an đã ra lệnh bắt tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp và củng cố hồ sơ.
Bàn giao Bình cho phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm điều tra theo thẩm quyền.
Chiều ngày 25 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ được Lương Xuân Cương.
Sinh năm 1992, quê tại Tuyên Quang. Đây là đối tượng bị công an tỉnh Tuyên Quang truy nã về tội giết người.
Trước đó ngày 20 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố bị can đối với Lương Xuân Cương.
ngụ xã Đức Ninh, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang về hành vi giết người.
Tuy nhiên Cương đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú bị truy nã.
Nhận được yêu cầu hỗ trợ từ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã theo dõi bắt được Cương khi đang lẫn trốn trên địa bàn thành phố.
Hiện Cương đã được bàn giao cho công an tỉnh Tuyên Quang để điều tra xử lý theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, tỉnh Long An cho biết mới đây qua công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép với trọng lượng là 12 kg.
Trước đó ngày 23 tháng 1, đồn biên phòng cơ khẩu Mỹ Quý Tây đã chủ trì phối hợp với tổ công tác Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An.
Và công an huyện Đức Huệ tuần tra kiểm soát địa bàn đến đầu kênh T26 thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô hai bánh biển kiểm soát 70 F1 27194 chạy từ hướng khu vực Gò Miễu ra kênh T26.
Có dấu hiệu nghi vấn. Tổ công tác tiến hành ra hiệu lệnh yêu cầu đối tượng dừng lại kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện đối tượng chở phía sau xe 12 kg pháo nổ dạng viên tròn, đường kính mỗi viên 20 cm.
Đối tượng khai nhận tên Nguyễn Minh Tâm, sinh năm 1995, ngụ xã Mỹ Thạnh Đông, huyện Đức Huệ.
Số pháo trên, đối tượng mua của một người ở ấp 4 xã Mỹ Quý Tây với số tiền 7 triệu 560 ngàn đồng để bán kiếm lời.
Đơn vị tiến hành lập biên bản tạm giữ tài sản, đồ vật, tài liệu có liên quan, tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch cao điểm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp về đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trước, trong và sau Tết.
Đồn biên phòng Cầu Muốn cho biết đã liên tiếp phát hiện và ngăn chặn nhiều vụ buôn lậu trên địa bàn, thu giữ tổng số gần 6.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cụ thể, đêm 23 tháng 1, tại khu vực xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện một nhóm đối tượng đang mang vác các bao tải từ hướng biên giới Campuchia vào Việt Nam.
Thấy lực lượng chức năng, nhóm này đã bỏ lại các bao hàng, lợi dụng đêm tối chạy thoát. Kiểm tra các bao hàng, tổ công tác phát hiện 1.650 gói thuốc lá ngoại.
Cùng thời điểm này cũng tại xã Thường Lạc, một tổ công tác khác của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện một vụ vận chuyển hàng lậu, thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Ngoài ra trước đó rạng sáng ngày 23 tháng 1 trên sông Sở Thượng, tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn cũng đã phát hiện hai vụ với 3.000 gói thuốc lá ngoại vô chủ được bỏ lại trong bụi cỏ cạnh bờ sông.
Hiện đồn biên phòng Cầu Muốn đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý các vụ việc theo quy định.
Những năm gần đây, cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, đời sống người dân huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương ngày càng được nâng cao cả về vật chất lẫn tinh thần.
Dầu Tiếng cũng là địa bàn giáp danh với thị xã Bến Cát và tỉnh Tây Ninh, nên đây trở thành địa bàn cho nhiều băng nhóm tội phạm, nhất là các đối tượng trộm cắp tài sản.
Với sự mưu trí cùng quyết tâm tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng công an huyện Dầu Tiếng đã vào cuộc điều tra, làm rõ, bắt, xử lý nhanh các đối tượng phạm tội, đồng thời thu hồi được tài sản cho người dân.